Chuyển sang phần tin quốc tế, phát biểu trên truyền hình vào tối ngày hôm qua 26 tháng 6.
Tổng thống Nga Vladimir Putin một lần nữa nhấn mạnh sự đoàn kết và thống nhất của nước Nga trước mọi mối đe dọa.
Nhà lãnh đạo Nga đồng thời khẳng định nỗ lực của chính phủ nhằm tránh đổ máu và ổn định tình hình.
Sau cuộc nổi loạn bất thành của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner hôm 24 tháng 6 vừa qua.
Theo Tổng thống Nga Vladimir Putin, ngay từ đầu, các biện pháp khẩn cấp đã được thực hiện để tránh đổ máu.
Ông đánh giá cao lòng dũng cảm của các quân nhân và nhân viên thực thi pháp luật.
Sự đoàn kết mà toàn thể người dân Nga đã thể hiện cho thấy bất kỳ nỗ lực nào hòng gây bất ổn nội bộ đều sẽ thất bại.
Chúng ta đã chứng kiến sự củng cố lớn nhất của xã hội, quyền hành pháp và lập pháp ở tất cả các cấp.
Toàn bộ xã hội Nga, từ các tổ chức công cộng, tôn giáo, các đảng chính trị hàng đầu đã cho thấy sự ủng hộ vững chắc đối với trật tự hiến pháp.
Trong phát biểu của mình, nhà lãnh đạo Nga cũng cảm ơn các nỗ lực hòa giải của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko, đưa ra lựa chọn cho các binh sĩ của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner.
Hôm nay, các bạn có cơ hội tiếp tục phục vụ nước Nga bằng cách ký hợp đồng với Bộ Quốc phòng hoặc các cơ quan thực thi pháp luật khác, hoặc trở về với gia đình và bạn bè của mình.
Ai muốn có thể đến Belarus, lời hứa tôi đã đưa ra sẽ được thực hiện.
Trước đó cùng ngày, ông Evgeny Prigozhin, người đứng đầu tập đoàn quân sự tư nhân Wagner, cũng có phát biểu đầu tiên sau cuộc nổi loạn bất thành hôm 24 tháng 6, khẳng định không bao giờ có ý định lật đổ chính phủ Nga.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có bình luận công khai đầu tiên về vụ việc, khẳng định nước này và các đồng minh không tham gia vào kế hoạch của Wagner.
Theo người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ, lập trường đã được gửi tới Nga thông qua nhiều kênh liên lạc khác nhau.
Chúng tôi đã liên lạc trực tiếp tốt đẹp với Nga trong suốt những ngày cuối tuần.
Chúng tôi cũng đã nói rõ với tất cả các đồng minh và đối tác của mình rằng Mỹ không liên quan và sẽ không tham gia vào những sự kiện này.
Chúng tôi coi đây là vấn đề nội bộ của Nga.
Đến thời điểm này, cuộc sống ở Nga đã trở lại bình thường.
Chế độ an ninh chống khủng bố tại thủ đô và vùng ngoại ô Moscow cũng như tất cả các hạn chế đều đã được dỡ bỏ.